Vào những người đang điều hành nó. Người dùng cần phải thực hiện quá trình xác thực người dùng, cung cấp các thông tin cá nhân, trong đó có cả căn cước công dân, chứng minh nhân dân, hộ chiếu. Thì khi người tham gia cung cấp các cái thông tin dữ liệu đó và hàng ngày lên máy để điểm danh, trong vòng 24 tiếng đồng hồ thì anh phải lên một lần để anh điểm danh. Thì khi anh có các hoạt động như vậy thì vô hình dung anh tự ý anh chuyển không cái dữ liệu cá nhân của cá nhân anh cho bên thứ ba, từ vì toàn bộ máy chủ hiện nay đặt nước ngoài. Do đó mà chúng ta không biết được người ta sẽ sử dụng cái dữ liệu cá nhân của chúng ta vào mục đích gì, kể cả là sử dụng cái dữ liệu cá nhân của chúng ta vào mục đích vi phạm pháp luật trên môi trường mạng. Cần phải nhấn mạnh là đến thời điểm hiện tại, đồng Pi vẫn vô giá trị. Tất cả những gì người dùng có được chỉ là những số lượng đồng Pi hiện trên màn hình điện thoại. Hơn nữa, theo quy định, việc giao dịch hàng hóa bằng tiền ảo là
Luật Việt Nam. Do đó, người tham gia, tất cả bên bán và bên mua, có thể đối mặt với rủi ro pháp lý và mức độ lộ lọt thông tin cá nhân và nguy cơ bị lợi dụng là rất lớn. Vì vậy, cá nhân, tổ chức cần cảnh giác trước khi tham gia vào các hoạt động đầu tư huy động vốn và giao dịch mua bán tiền ảo Pi. Thưa quý vị, cánh rừng tràm sản xuất hơn 4 năm tuổi của nông trường 402 thuộc quân khu 9 ở xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau bất ngờ bốc cháy và nhanh chóng lan rộng, khiến cho việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Trước đó thì vào khoảng 12 giờ 30 phút ngày 10 tháng 4, đám cháy xuất hiện ở khu vực rừng sản xuất của nông trường 402, gây thiệt hại khoảng 40 ha rừng của đơn vị này.
Đến chiều tối cùng ngày, đám cháy đã lan sang khu vực rừng sản xuất 100 hectare lân cận.
Lực lượng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, huyện phối hợp cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Cà Mau và lực lượng tại chỗ của địa phương đã huy động hơn 600 người cùng tham gia dập lửa và cắt cây để tạo đường băng ngăn lửa cháy lan.
Do đây là khu vực rừng, xe chữa cháy lớn không vào được.
Các kênh rạch khô cạn nước nên việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Chính quyền địa phương đã triển khai di rời 20 hộ dân sống gần khu vực đám cháy để bảo đảm an toàn.
Sau hơn 18 giờ phát hiện, đến 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, đám cháy cơ bản được khống chế nhưng vẫn còn âm ỉ dưới lớp than bùn và có nguy cơ bùng phát trở lại khi có gió mạnh.
Công tác chữa cháy vẫn đang được các lực lượng chức năng duy trì.
Tiền Giang là tỉnh đầu tiên ở miền Tây công bố hạn mặn, thiếu nước khẩn cấp trong mùa khô.
Nhằm chia sẻ khó khăn với người dân vùng bị ảnh hưởng bởi hạn mặn, Ban Giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang đã phát động cán bộ chiến sĩ thực hiện chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn.
Giữa ngày nắng nóng, những chiếc xe bơm nước chữa cháy, xe chở nước chữa cháy cùng nhiều chiếc xe bồn chứa nước của các cá nhân tổ chức được huy động đến trung tâm chỉ huy công an tỉnh.
Tất cả chuẩn bị cho hành trình đến với.
Nhân dân vùng bị ảnh hưởng bởi hạn mặn.
Hành trang mang theo là nước ngọt dùng trong sinh hoạt hàng ngày, nước uống đóng chai để chia sẻ khó khăn với người dân. Được các cấp lãnh đạo ngành công an xuống để chia sẻ cùng cái khó khăn về hạn thiếu nước sinh hoạt của địa phương.
Cũng nhân dân người địa phương ở đây cũng rất là vui, rồi nhận được những cái phần quà của ngành công an để đến hỗ trợ, cũng như là nước sinh hoạt rồi nước uống.
Trong thời điểm hạn mặn này, khi mà người dân tiếp nhận được những cái can nước, những cái lốc nước uống thì người dân rất là phấn khởi.
Và địa phương cũng thấy đây là một trong những cái chương trình mà mình phải nói là giữa cái lực lượng công an với người dân mình càng khăng khít hơn.
Việc cung cấp nước sạch cho bà con không chỉ trong ngày hôm nay mà còn sẽ diễn ra trong những ngày tiếp theo.
Tổng cộng có khoảng 60 mét khối nước ngọt dùng trong sinh hoạt.
Thùng nước tinh khiết loại 21 lít và khoảng 50.000 chai nước suối loại 500 ml được chuyển đến nhân dân các xã Bình Ân, Kiểng Phước, Phước Trung, Tân Thành, huyện Gò Công Đông.
Nhân dịp này, Công an tỉnh cũng đã trao tặng 50 phần quà cho các hộ khó khăn tại các xã ven biển trên địa bàn huyện Gò Công Đông, mỗi phần 300.000 đồng.
Giúp hộ khó khăn có thêm điều kiện trang bị dụng cụ dự trữ nước ngọt dùng trong sinh hoạt gia đình.
Hôm nay cái đoàn của công an tỉnh giúp địa phương thì thấy.
Bà con nhận được những giọt nước cũng như là những cái món quà rất là ý nghĩa thì bà con cũng rất là vui sướng.
Có nước xài đồ với nước uống đồ, bà con ta cũng mừng vui dữ lắm.
Chứ hổm rày không có nước nôi gì hết trơn á, không có nước, đi xin đầu này xin đầu kia, bà con xin chỗ này vài thùng chỗ kia vài thùng vậy đó.
Thực hiện nghiêm công điện của Bộ Công an về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống nắng nóng, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn và giúp đỡ nhân dân.
Ngoài việc tập trung đẩy mạnh các hoạt động chia sẻ.
Giúp đỡ nhân dân thông qua chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn, ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Nhất là lực lượng công an cơ sở nắm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm hành vi lợi dụng hạn mặn để trục lợi, vi phạm pháp luật.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phối hợp hướng dẫn người dân ứng phó nắng nóng, hạn hán thiếu nước, đoàn kết, chung sức, chung lòng, vượt qua khó khăn.
Chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn của Công an tỉnh Tiền Giang sẽ tiếp tục được thực hiện cho đến khi kết thúc đợt hạn mặn.